Ban Bí thư cho rằng đây là một vụ việc rất nghiêm trọng, phức tạp, nhạy cảm, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Thanh tra Chính phủ đã có nhiều cố gắng tiến hành thanh tra toàn diện, kết luận và báo cáo với Ban Bí thư.
Ban Bí thư đề nghị Thường trực Chính phủ, Thanh tra Chính phủ chỉ đạo và chịu trách nhiệm về kết luận thanh tra.
Sớm công bố kết luận thanh tra theo quy định của pháp luật.
Các cơ quan có trách nhiệm khẩn trương xem xét, xử lý vụ việc, bảo đảm khách quan, chính xác.
Theo quy định của Đảng và pháp luật nhà nước.
Với tinh thần kiên quyết, chặt chẽ, làm đến đâu xử lý đến đó, đúng người, đúng vi phạm, đúng pháp luật.
Và thu hồi tài sản nhà nước bị thất thoát.
Xin được chuyển sang những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 8 tháng 3 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Myanmar ngài Ang Thao Ong.
Nhấn mạnh hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác hợp tác toàn diện từ năm 2000.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Myanmar của Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng, Việt Nam và Myanmar đã có nhiều điểm tương đồng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Myanmar.
Trong xây dựng và phát triển đất nước, đồng thời đề nghị hai bên sớm thiết lập cơ chế đối thoại.
Chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng, tiếp tục đàm phán thúc đẩy việc ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Trong các lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp, giao thông vận tải, tư pháp.
Myanmar tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực.
Ngân hàng, viễn thông, hợp tác kinh doanh hiệu quả tại Myanmar.
Về phần mình, Phó Chủ tịch Quốc hội Myanmar chia sẻ, Myanmar đang trong quá trình xây dựng và phát triển.
Nên mong muốn thu hút các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Quốc hội Myanmar đã có nhiều cố gắng, nỗ lực trong hoạch định chính sách kêu gọi thu hút đầu tư.
Đã và đang lưu tâm nhằm tháo gỡ các vướng mắc để tiếp tục thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp Việt Nam.
Đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đặc biệt tại ASEAN, Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác.
Phối hợp chặt chẽ trong khuôn khổ ASEAN và các diễn đàn quốc tế, khu vực khác.
Hợp tác sử dụng bền vững hiệu quả nguồn nước sông Mekong.
Mong muốn Myanmar sớm trở thành thành viên của Ủy hội sông Mekong.
Sáng nay thăm và làm việc với báo Nhân dân vào dịp kỷ niệm 67 năm.
Ngày báo Nhân dân ra số báo đầu tiên, ngày 11 tháng 3 năm 1951, 11 tháng 3 năm 2019.
đồng chí võ văn thư
Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị báo Nhân dân trong năm hai nghìn hai mươi.
Cần tiếp tục phát huy truyền thống của tờ báo chính trị hàng đầu.
Đẩy mạnh tuyên truyền các nhiệm vụ quan trọng của đất nước.
Nhất là công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Trong 67 năm qua, với sự ủng hộ của các cấp, các ngành.
Báo Nhân dân ngày càng đổi mới cách thức thông tin tuyên truyền.
Đem đến cho người dân các thông tin cập nhật chính xác.
Đội ngũ những người làm báo nhân dân luôn nỗ lực phấn đấu không ngừng.
Để trau dồi kiến thức, đạo đức người làm báo Đảng.
Cùng với các ấn phẩm truyền thống của báo.
Truyền hình nhân dân tuy mới ra đời, song cũng đang dần khẳng định vị thế của mình.
Với nhiều giải thưởng báo chí quan trọng như giải A, giải Búa Liềm Vàng năm hai nghìn mười chín.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ niềm vui đến thăm báo Nhân dân.
Đúng vào dịp kỷ niệm 67 năm ngày báo ra số đầu tiên.
Đồng thời nhấn mạnh trong cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều phóng viên, biên tập viên của báo vừa chiến đấu bằng ngòi bút.
Vừa chiến đấu bằng cây súng.
Trong 30 năm đổi mới dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Báo Nhân dân vẫn giữ được vị thế tờ báo chính trị hàng đầu của đất nước.
Báo Nhân dân có dấu ấn quan trọng, đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Năm 2018 là năm đấu tranh chống diễn biến tự chuyển hóa đi vào chiều sâu.
Đặt ra nhiều vấn đề nghiên cứu chuẩn bị cho đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Lấy phiếu tín nhiệm các chức danh quan trọng.
Vì thế, báo Nhân dân cần tiếp tục phát huy vị thế của mình trên các ấn phẩm.
Để cung cấp những thông tin định hướng, phản biện quan trọng cho người dân.
Thưa quý vị, sáng nay đoàn giám sát của Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội.
Do đồng chí Bùi Đặng Dũng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Về thực hiện quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Và luật thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Năm 2016, trong điều kiện còn nhiều khó khăn.
Song với sự nỗ lực phấn đấu, đề ra các giải pháp thực hiện nhiệm vụ thu chi.
Ngân sách của địa phương đã đạt được những hiệu quả tích cực.
Cụ thể, tổng thu ngân sách nhà nước năm 2016 là 4.897 tỷ đồng.
Tăng 6% so với dự toán trung ương, tăng 3% dự toán của Hội đồng Nhân dân tỉnh giao.
và tăng ba mươi ba so với thực hiện năm hai nghìn mười năm
đối với công tác chỉ đạo điều hành

Đối với công tác chỉ đạo điều hành.
Tổ chức thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Phổ biến, quán triệt luật thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2013.
Và các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương Đảng, các văn bản hướng dẫn của Chính phủ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội Bùi Đặng Dũng.
Ghi nhận và đánh giá cao kết quả thực hiện quyết toán thu chi ngân sách.
và thực hành tiết kiệm chống lãng phí của tỉnh.
Bên cạnh đó, tỉnh Bình Thuận cần tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định của luật ngân sách nhà nước.
Trong tất cả các khâu lập, thẩm định, phê duyệt, phân bổ dự toán, quản lý sử dụng.
Kiểm soát chi và quyết toán kinh phí ngân sách nhà nước.
Thực hiện nghiêm túc công khai, dân chủ trong công tác mua sắm tài sản.
Đầu tư xây dựng cơ bản theo quy định của pháp luật.
Tăng cường công tác quản lý trong xử lý nợ, xây dựng nông thôn mới.
Trong thu chi ngân sách trên địa bàn.
Thưa quý vị, dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi do Thanh tra Chính phủ xây dựng.
Đề xuất đánh thuế cao với tài sản kê khai không trung thực.
Đây được coi là giải pháp quan trọng góp phần nâng cao hiệu quả.
Và hạn chế tính hình thức trong kê khai tài sản hiện nay.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội vừa thẩm tra dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Trong đó có quy định mới về xử lý tài sản, thu nhập kê khai không trung thực.
Tài sản thu nhập tăng thêm không được giải trình một cách hợp lý.
Theo đó, dự thảo luật do Thanh tra Chính phủ xây dựng quy định.
Qua xác minh, nếu cơ quan chức năng kết luận tài sản, thu nhập thực tế của cán bộ, công chức.
Viên chức lớn hơn tài sản, thu nhập đã kê khai hoặc việc giải trình về tài sản.
Thu nhập tăng thêm không hợp lý thì cơ quan thuế sẽ xem xét.
Thực hiện việc truy thu thuế thu nhập cá nhân với thuế suất 45%. Việc thu thuế không loại trừ việc xử lý trách nhiệm hình sự hoặc tịch thu tài sản, nếu sau đó lại chứng minh được tài sản là bất hợp pháp do phạm tội mà có. Chiều nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã thực hiện ký kết chương trình phối hợp với Hiệp hội Nữ Doanh nhân Việt Nam giai đoạn 2018-2020 nhằm hỗ trợ phụ nữ sáng tạo, khởi nghiệp và phát triển doanh nghiệp bền vững, góp phần thực hiện mục tiêu của Nghị quyết Đại hội Phụ nữ Toàn quốc lần thứ 12.
việc thu thuế không loại trừ việc xử lý trách nhiệm hình sự hoặc tịch thu tài sản

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Của Bộ Ngoại giao. Nằm trong top đầu những sinh viên tốt nghiệp Học viện Ngoại giao năm 19.
Nguyễn Thái Yên Hương đã được giữ lại để làm giảng viên tại trường.
Trúng tuyển vào chương trình thạc sĩ tại Đại học Notre Dame, Hoa Kỳ.
Con đường nghiên cứu về một đất nước với nhiều mối liên hệ với Việt Nam đã bắt đầu.
Tròn 30 năm gắn bó với nghiên cứu và giảng dạy.
Vị nữ giáo sư đầu tiên của ngành ngoại giao đã đóng góp không ngừng nghỉ vào sự phát triển.
Khẳng định vị thế của Học viện Ngoại giao trong hệ thống giáo dục đại học.
Cũng như vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, nhất là trong quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Cho giảng dạy để cuốn các vấn đề nghiên cứu về Hoa Kỳ, hoặc là cuốn về nghiên cứu thì chúng tôi viết về quan hệ Mỹ-Trung tiếp cận dưới góc độ cân bằng quyền lực, hoặc là về giáo trình thì tôi viết được cuốn lịch sử phát triển, hình thành và phát triển nước Mỹ từ thế kỷ đầu khi thành lập quốc đến thế kỷ 19. Thì những cái đó tôi nghĩ là góp phần nhỏ cho quá trình giảng dạy. Cũng với tư cách là cái người công tác tại Học viện Ngoại giao, là cái đơn vị của cái ngoại giao kênh 2.
Tức là cái ngoại giao học giả thì cũng góp phần đóng góp vào cái mối quan hệ Việt Mỹ từ góc độ đó.
Rồi với tư cách là một người lãnh đạo của Học viện Ngoại giao.
Thì giáo sư Yên Hương cũng là người có những cái tham mưu cho lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Về những cái chính sách của Việt Nam đối với Mỹ để làm sao nâng cao cái hiệu quả của mối quan hệ này.
Luôn tâm niệm là người truyền đạt kiến thức cho lớp trẻ.
Nếu mình có tâm với học trò.
Sẽ được học trò yêu quý.
Ngoài thời gian dành cho công việc nghiên cứu.
Thì dành sự yêu thương, truyền thụ kiến thức cho những người học trò.
Đã trở thành động lực cho người giảng viên ngành đối ngoại.
Hơn 30 năm tham gia vào sự nghiệp trồng người.
Học trò đã trở thành nguồn sống.
Và giữ cô Yên Hương gắn bó với cơ sở đào tạo.
Cô luôn khuyến khích những sinh viên là đi theo một cái phương pháp chủ động hơn, sáng tạo hơn.
Bằng cái việc là cô tạo điều kiện cho sinh viên trên lớp.
Được teamwork, làm việc thuyết trình với nhau.
Và một trong những cái thú vị nhất.
Đấy chính là cái việc mà mô phỏng điều trần Quốc hội tại Mỹ.
Ở bậc thạc sĩ cũng như tiến sĩ thì tôi đều rất là may mắn.
Và có thể nói là vinh dự là được giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương hướng dẫn.
Thì tôi thấy rằng là với cái sự đóng góp.
Và phải nói là rất là nhiệt tâm của giáo sư Nguyễn Thái Yên Hương.
Thì Học viện Ngoại giao đã có những cái bước trưởng thành rất là lớn.
Và trở thành một cơ sở đào tạo.
Có thể nói là đầu ngành về sau đại học về quan hệ quốc tế.
Chị Liên Hương thực sự là một người mà coi học viện là nhà.
Chị là một trong những chủ tịch công đoàn rất là lâu năm.
Làm rất là nhiều nhiệm kỳ ở Viện Ngoại giao.
Với tư cách là chủ tịch công đoàn.
Thì chị Nguyễn Thái Yên Hương đã thực sự là rất là quan tâm đến đời sống anh em.
Đến hôm nay, với hơn 3 thập niên trong nghề.
Cô cảm thấy may mắn vì có được sự hậu thuẫn to lớn.
Từ gia đình, người thân và đồng nghiệp.
Cô cho rằng mỗi người một mệnh, một con đường phấn đấu.
Để làm sao mình trở thành người có ích cho cộng đồng.
Niềm tin đó chính là động lực đưa cô tới sự thành công.
Sau những năm miệt mài gắn bó với công việc nghiên cứu và giảng dạy.
Tiếp theo chương trình.
Chính thức ký kết hiệp định đối tác toàn diện và tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, động lực mới cho doanh nghiệp Việt Nam.
Hơn 20 triệu người dân trên cả nước.
Cần bảo trợ xã hội.
Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực.
Nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã thống nhất nội dung đàm phán.
Trên cơ sở đó, các nước đã tiến hành rà soát pháp lý.
Hoàn tất các thủ tục nội bộ để ký kết vào ngày hôm nay.
Mùng 8 tháng 3 tại Santiago của Chile.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP không chỉ tác động đến lĩnh vực kinh tế.
Các chuyên gia kinh tế còn cho rằng.
Hiệp định này sẽ tác động tích cực đến Việt Nam trên nhiều khía cạnh.
Khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cũng như TPP, CPTPP được coi là một hiệp định thương mại tự do FTA tiêu chuẩn cao.
Không chỉ đề cập tới các lĩnh vực truyền thống như cắt giảm thuế quan đối với hàng hóa.
Mở cửa thị trường dịch vụ, sở hữu trí tuệ.
Hàng rào kỹ thuật liên quan đến thương mại.
Mà còn xử lý những vấn đề mới, phi truyền thống như lao động, môi trường.
Mua sắm của chính phủ, doanh nghiệp nhà nước.
Mặc dù không có Hoa Kỳ, nhưng hiệp định CPTPP vẫn được coi là hiệp định thương mại tự do lớn nhất.
Được kết thúc đàm phán trong thời gian gần đây.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã khẳng định.
Hiệp định CPTPP mang lại nhiều lợi ích cho nền kinh tế Việt Nam.
Đặc biệt là các lợi ích chưa thể tính toán được đến từ quá trình thúc đẩy cải cách thể chế.
Hiệp định CPTPP tạo ra sự thúc ép rất lớn về cạnh tranh cho cả doanh nghiệp lẫn nền kinh tế.
Là điều kiện để Việt Nam có tăng trưởng bền vững hơn.
Khẳng định cái xu thế của cái hội nhập của Việt Nam.
Cũng như là cái xu thế phát triển không thể cản trở được của toàn cầu hóa.
Theo hướng tự do và thuận lợi hóa thương mại.
Mặc dù có những cái xu thế của bảo hộ mậu dịch.
Hoặc là coi trọng cái thương mại, các cái cơ chế thương mại song phương.
Nhưng bằng những cái nỗ lực này, chúng ta đã đóng góp rất có ý nghĩa cho cái tiến trình toàn cầu hóa nói chung.
Sau khi ký kết, hiệp định sẽ được thực thi.
Khó khăn lớn nhất của Việt Nam đó là khả năng thích ứng còn kém so với tiêu chuẩn đặt ra.
Tuy nhiên đây cũng là cơ hội để Việt Nam chuyển mình.
Có thể nói là chúng ta Việt Nam đã chuyển mình sang một cái giai đoạn mới của hội nhập.
Hội nhập thật sự ở cái mức độ rất là cao về cái chất lượng cũng như là những cái yêu cầu đặt ra.
Và có thể nói là.
Tôi nói ví dụ như thế này thì chúng ta thấy là với 12 cái hiệp định thương mại tự do này.
Thì có thể nói là tới hơn 60 cái nền kinh tế lớn của các mức độ khác nhau của thế giới.
Đều đã tham gia vào các cái thị trường thương mại tự do với Việt Nam.
Và tức là chiếm tới hơn 90% cái tổng kim ngạch thương mại hai chiều của chúng ta với các nước.
Điều đó cho thấy rằng cái độ mở của nền kinh tế của Việt Nam đang rất lớn.
Và vì vậy thì cơ hội để cho chúng ta phát triển một cách bền vững của đất nước.
Phụ thuộc rất nhiều vào những cái.
Chất lượng và của các hiệp định thương mại tự do.
Cũng như cái chất lượng của cái việc thực thi trong các khung khổ hội nhập đó mà chúng ta sẽ phải thực hiện.
Mặc dù lợi ích tiếp cận thị trường Hoa Kỳ không còn nữa.
Nhưng các thị trường của các nước tham gia CPTPP vẫn có quy mô khá lớn, có tầm quan trọng với Việt Nam.
Hiệp định sẽ góp phần vào việc thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa sang các thị trường lớn.
Như Nhật Bản, Australia, Canada, Mexico.
Cũng như thu hút đầu tư nước ngoài vào các ngành, lĩnh vực.
Mà Việt Nam đang có nhu cầu phát triển.
Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng.
Thưa quý vị, nhận định về sự kiện này, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
CPTPP sẽ đem đến cho nền kinh tế của Việt Nam và các doanh nghiệp Việt Nam.
Những thị trường mới, những cơ hội kinh doanh mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những cơ hội, các chuyên gia cũng cho rằng.
CPTPP sẽ mang tới nhiều sức ép đối với cả nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Cũng như các doanh nghiệp trong nước nói riêng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Kế thừa những kết quả của quá trình đàm phán TPP.

Vẫn là những có một số thị trường quen thuộc thì điều kiện thương mại.
Mà thị trường Nhật cũng lớn Việt Nam thì ta vẫn được hưởng lợi.
Cái thứ hai là những thị trường mới, ta có cơ hội tiếp cận đến những thị trường mới.
Ta không được hưởng lợi từ Mỹ thì bây giờ ta có thể dồn cái lợi ích sang những thị trường mới.
Tại sao lại không đi khám phá những cái thị trường mới để mà tiếp cận lợi ích ở đấy?
Lại cứ phải đo theo cái kiểu cũ.
Thì đây là tôi nói là mở ra những cơ hội mà ta phải chuyển hướng cái.
Cách tư duy về lợi ích sang những cái thị trường mới.
Bên cạnh đó, CPTPP cũng tạo ra những sức ép nhất định.
Trước hết, đó là sức ép phải tái cấu trúc nền sản xuất.
Để có thể tối đa hóa lợi ích kinh tế mà hiệp định này có thể mang lại.
Hiện nay ta lệ thuộc vào một số nước mà nó khá nặng trong chuyện xuất nhập khẩu.
Bây giờ ta thay đổi cấu trúc đi, cái đấy là rất quan trọng.
Thì cái CPTPP là một cơ hội rất lớn để nâng cái tầm cái cấu trúc ấy và thoát khỏi cái lệ thuộc.
Cũng theo các chuyên gia, CPTPP đặt ra cho các doanh nghiệp yêu cầu.
Phải chủ động tìm hiểu luật chơi, nâng cao năng lực quản trị kinh doanh.
Để có thể tồn tại và phát triển trước những sự cạnh tranh từ bên ngoài.
Các doanh nghiệp cần phải làm bốn việc chủ yếu.
Một là nên chủ động tìm hiểu cái nội dung của hiệp định mà có liên quan đến cái doanh nghiệp của mình.
Cái điểm thứ hai là điểm rất quan trọng.
Là phải chú ý đến cái tìm hiểu các thị trường 10 nước sắp tới.
Cái điểm thứ ba, chúng ta phải thay đổi về cơ bản tư duy về cái quản trị doanh nghiệp.
Và cái thứ tư cũng rất quan trọng là cái sở hữu trí tuệ.
Chúng ta cũng nhân cơ hội này để mà xác lập quyền sở hữu trí tuệ chúng ta đối với thương hiệu.
Đối với các sáng chế phát minh của chúng ta, đối với các lịch sử của chúng ta.
Cptpp đánh dấu một bước tiến mới của Việt Nam trên con đường hội nhập sâu rộng hơn.
Toàn diện hơn trong nền kinh tế toàn cầu.
Việc ký kết CPTPP đánh dấu sự kết thúc cả một chặng đường đàm phán khó khăn.
Với nỗ lực vượt bậc của các nhà thương thuyết.
Và theo đánh giá của các chuyên gia, nó mở ra một chặng đường mới với nhiều cơ hội.
Nhưng cùng với đó là những thách thức mới, những sức ép mới mà chỉ có chủ động vượt qua.
Nền kinh tế Việt Nam cũng như cộng đồng doanh nghiệp.
Mới có thể đạt được những kết quả như kỳ vọng.
Và mặc dù đã tuyên bố rút ra khỏi hiệp định TPP, nhưng từ đầu năm cho đến nay,
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhiều lần phát đi tín hiệu cả gián tiếp lẫn trực tiếp.
Về khả năng nước Mỹ sẽ quay trở lại với TPP.
Và câu hỏi đặt ra là hiện nay liệu nước Mỹ nếu có thì khi nào sẽ trở lại với TPP?
Đây cũng đang trở thành chủ đề nóng được dư luận đặc biệt chú ý quan tâm.
Từ đầu năm đến nay, Tổng thống Donald Trump ít nhất hai lần chủ động nêu ra chuyện Mỹ sẽ quay lại hiệp định TPP.
Tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, Tổng thống Trump đã cho biết sẽ cân nhắc đưa Mỹ.
Tái gia nhập TPP nếu như Washington đạt được một số thỏa thuận tốt hơn nhiều so với thỏa thuận trước đây.
Lần thứ hai là trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull tại Washington vào ngày 23 tháng 2.
Tổng thống Trump cũng đề cập tới khả năng đưa Mỹ tái gia nhập TPP.
Và gần đây nhất là hôm 27 tháng 2, tại một hội nghị về đầu tư do Phòng Thương mại Mỹ tổ chức.
Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin cũng úp mở về khả năng này.
Mỹ đang cân nhắc việc tái đàm phán TPP. Tôi đã gặp một số đối tác.
Và chúng tôi bắt đầu có những cuộc thảo luận ở cấp rất cao về.
Giới phân tích cũng cho rằng không nên kỳ vọng Mỹ sẽ sớm trở lại với TPP khi mà các thông điệp của ông Trump vẫn thể hiện quan điểm nhất quán rằng Mỹ bị thiệt thòi trong cuộc đàm phán TPP và cần phải đàm phán lại sao cho có lợi hơn với Mỹ.

Tổng thống Trump nói rằng cần phải có một thỏa thuận tốt hơn, song điều này chưa rõ ràng.
Theo tôi, việc Mỹ quay trở lại với TPP cần có thời gian. Trước mắt, có lẽ Mỹ sẽ tập trung đàm phán những thỏa thuận song phương với từng thành viên TPP.
Trước mắt, có thể giải mã những tuyên bố của chính quyền Donald Trump về khả năng Mỹ trở lại TPP kèm theo điều kiện đàm phán nhằm cải thiện hình ảnh của Mỹ trên trường quốc tế, đặt nền tảng cho việc cải tạo hệ thống thương mại đa phương trong khu vực và tranh thủ sự ủng hộ từ những cử tri ủng hộ tự do mậu dịch cho cuộc bầu cử.